Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Sáu về tội trốn thuế.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Magalam thép và hợp kim, địa chỉ tại khu công nghiệp Mỹ Phước 3, thị xã Bến Cát.
Quá trình kiểm tra xác minh, cơ quan công an xác định Nguyễn Đình Sáu là người mua hàng phế liệu trôi nổi trên thị trường và bán lại cho công ty khác.
Tại thời điểm phát sinh các hợp đồng kinh tế mua hàng thì công ty Mangalam không biết gì về pháp nhân ký kết hợp đồng mà chỉ thông qua Sáu.
Đến ngày 27 tháng 6, Cục Thuế tỉnh Bình Dương có kết luận giám định xác định hành vi của Nguyễn Đình Sáu là hành vi trốn thuế với số tiền là hơn 242 triệu đồng.
Thời điểm Tết Trung thu đang đến rất gần, trước nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao thì một số đối tượng đã nhập lậu bánh trung thu không rõ nguồn gốc về Hà Nội.
mới đây lực lượng bánh trung thu đã tăng cao
Của Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng nghìn sản phẩm bánh trung thu không rõ nguồn gốc tại khu vực ngõ 80 đường Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 50 hộp bên trong có chứa 4.000 chiếc bánh trung thu, trên vỏ hộp và vỏ bánh đều in chữ Trung Quốc.
Chủ số hàng trên là Trần Xuân Hoàn, trú tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, khai nhận số bánh trung thu trên mua lại của một người bạn chuyên đầu mối hàng hóa ở Lào Cai với giá là gần 10 triệu đồng, mang về Hà Nội để tiêu thụ.
Toàn bộ số bánh trung thu này đều không có hóa đơn chứng từ. Chủ lô hàng cho biết mỗi chiếc bánh trung thu được nhập vào với giá là 2.300 đồng và giá đến tay người tiêu dùng là khoảng từ 4.000 đến 5.000 đồng một chiếc.
Tiếp theo sẽ là cụm tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa giao cho Ngân hàng Nhà nước tổ chức hội nghị để tháo gỡ khó khăn trong việc triển khai gói hỗ trợ lãi suất 2% đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh theo Nghị định số 31 của Chính phủ.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước sớm thành lập một số đoàn công tác để tiến hành khảo sát tình hình triển khai thực hiện của các ngân hàng thương mại, nắm bắt các vấn đề đặt ra trong thực tiễn để kịp thời có các biện pháp xử lý các khó khăn vướng mắc của cơ sở.

đồng thời nguyên định số ba mươi một của chính phủ
Hàng loạt sang Việt Nam đang diễn ra chậm, một phần là do tình trạng gián đoạn liên quan tới đại dịch COVID-19 và phần khác là do việc sản xuất máy tính xách tay liên quan tới một chuỗi cung ứng lớn hơn.
Thưa quý vị, vi phạm giao thông sau đó đâm xe vào lực lượng 911, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng xử lý.
Vào đêm 16 tháng 8 tại ngã tư Hà Huy Tập, Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê, tổ công tác số 1 thuộc lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện Hoàng Văn Minh điều khiển xe máy.
Chở theo Hoàng Văn Hùng. Cả hai không đội mũ bảo hiểm, phương tiện không có gương chiếu hậu. Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính nhưng cả hai không chấp hành mà bỏ chạy.
Tổ công tác phối hợp truy bắt, nổ súng chỉ thiên nhưng hai người này có hành vi chống đối, đâm xe máy vào tổ công tác. Ngay sau đó, tổ công tác đã bắt giữ Minh và Hùng.
Cướp tài sản và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, hai bị cáo Nguyễn Văn Nam và Trần Thị Thu Thủy vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng đưa ra xét xử.
Theo hồ sơ vụ án, chiều ngày 7 tháng 1 năm 2022, Nam vào phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank, quận Hải An, Hải Phòng, cướp hơn 3 tỷ đồng, sau đó cho Thủy hơn 1,3 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh khám phá nhanh vụ án và ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Chí Tâm, sinh năm 2001, ngụ tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh và Trương Thanh Lâm, sinh năm 1985, ngụ tại tỉnh Sóc Trăng.

vì mẹ la mắng cho rằng mẹ bên anh rể họ tìm anh chiêu để nói chuyện và gây ra án mạng

Tại cơ quan điều tra, Hậu khai nhận do có mâu thuẫn từ trước, tối 30 tháng 7, Hậu cầm dao sang nhà anh rể là Võ Công Tôn Chiêu, sinh năm 1988, tạm trú cùng phường 6 thành phố Mỹ Tho. Hậu đâm anh Chiêu gây thương tích, anh Chiêu bỏ.
khi năm du khách đang tắm biển thì bị sóng cuốn ra xa trong đó có ba người lớn và hai trẻ em
nghe tiếng kêu cứu ông nguyễn văn thái năm mươi sáu tuổi cùng nhiều người lao xuống biển cứu người
các nạn nhân được đưa vào bờ an toàn tuy nhiên ông thái bị sóng đánh kiệt sức được đưa đến trung tâm y tế tp phú quốc cấp cứu nhưng không qua khỏi
trước đó ngày hai mươi sáu tháng sáu tại khu vực biển bãi trường trung tá bùi văn nhiên nhân viên phòng chính trị nhà máy z một trăm chín mươi năm tổng cục công nghiệp quốc phòng cũng đã hy sinh khi tham gia cứu người bị đuối nước
Các nạn nhân được đưa vào bờ an toàn. Tuy nhiên ông Thái bị sóng đánh kiệt sức, được đưa đến trung tâm y tế thành phố Phú Quốc cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Trước đó ngày 26 tháng 6 tại khu vực biển Bãi Trường, Trung tá Bùi Văn Nhiên, nhân viên phòng chính trị nhà máy Z195, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng cũng đã hy sinh khi tham gia cứu người bị đuối nước.